Vụ việc một chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã có trình độ đại học, hiện đang là đảng ủy viên, trưởng ban pháp chế Hội đồng Nhân dân xã.
Và đã được quy hoạch ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã bị mất chức, mất việc khi đang nghỉ thai sản.
Xảy ra ở xã Hồ Thầu, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu đang khiến dư luận hết sức quan tâm.
Chị Lù Thị Nẻo, người dân tộc Giao, xã Hồ Thầu, trưởng thành từ công tác đoàn, là bí thư đoàn xã từ năm 2008.
Đến năm 2013, được tín nhiệm bầu giữ chức Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Hồ Thầu, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Tháng 12 năm 2018, chị Nẻo nghỉ thai sản khi đã được cơ cấu giữ chức danh Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc xã Hồ Thầu nhiệm kỳ tới.
Nhưng không hiểu vì lý do gì mà cơ cấu nhân sự lại thay đổi nhanh chóng, khiến chị Nẻo đang nghỉ thai sản bị mất chức, mất việc.
Trong khi hai năm 2017, 2018 về đánh giá xếp loại thi đua cuối năm.
Chị Nẻo được xếp loại hoàn thành nhiệm vụ. Cuối tháng 3 thì tôi có nhận được một cái kết luận của huyện ủy về cho thôi việc. Trong khi đấy tôi đang nghỉ thai sản. Nhưng mà
Qua tìm hiểu thông tin được biết, hội nghị hiệp thương 5 bước của Mặt trận Tổ quốc xã Hồ Thầu thì có 4 bước diễn ra trong 1/2 ngày.
Hội nghị không có thông chi triệu tập. Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc xã đương nhiệm cũng chỉ được thông báo đến dự họp sát ngày kỳ họp diễn ra.
Trong khi chị Nẻo vừa sinh con một tháng mà không hề biết nội dung cụ thể.
Trước hết là đồng chí nghỉ thai sản, nếu mà đồng chí mà không nghỉ thai sản thì chắc chắn là tiếp tục vẫn là tiếp tục công tác mặt trận Tổ quốc. Nguyên nhân chính là tính toán cái việc thời gian nghỉ thai sản là nó trùng vào cái đại hội không thể chờ được cái thời gian nghỉ thai sản của đồng chí.
Nó liên quan đến thực hiện cái quy trình 5 bước mà trực tiếp đồng chí phải làm.
Nên là cũng có phần nào đó ảnh hưởng đến bản thân đồng chí.
Một điểm uẩn khúc nữa trong hiệp thương dân chủ và Đại hội Mặt trận Tổ quốc xã Hồ Thầu là trong số 30 ủy viên Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã.
Có một đồng chí đã qua đời.
Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc xã cùng 8 thành viên khác vắng.
Tuy nhiên, kết quả hiệp thương ghi ở các biên bản kiểm phiếu, giới thiệu chức.
Danh Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Hồ Thầu cho Lù Thị Nẻo, Phàn A Ỏn, Tần A Nghi.
Căn cứ vào cái kết quả cũng như là cái thông báo của Thường vụ Huyện ủy.
Chúng tôi cũng đã là ra cái quyết định số 375 ngày 2 tháng 4 năm 2019 về việc là thôi trả lương.
Đồng chí không thể đảm nhận chức vụ ấy nữa thì chúng tôi là thôi trả lương với đồng chí Chiến Lẻo.
Và về phía huyện và xã thì cũng báo cáo các đồng chí là.
Đấy là hiện nay là đồng chí nào cũng không thể sắp xếp được vào cái việc khác.
Vì cái thứ nhất là có 2 năm liên tiếp mà hoàn thành nhiệm vụ nhưng ở mức còn hạn chế về năng lực.
Những uẩn khúc nêu trên vẫn chưa được kiểm tra xác minh cụ thể.
Mong rằng cơ quan thẩm quyền liên quan của tỉnh Lai Châu sẽ sớm vào cuộc xác minh.
Điều tra để vụ việc Chủ tịch Mặt trận Tổ.
Quốc xã nghỉ thai sản, bị mất chức mất việc sớm được sáng tỏ.
Bảo đảm quyền lợi ích hợp pháp và đúng cách làm trình tự của hiệp thương dân chủ.